Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố 25 tỉnh, thành phố về việc sử dụng cơ sở lưu trú du lịch vào việc cách ly phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch yêu cầu Ủy ban Nhân dân các tỉnh thành, 25 tỉnh thành gồm Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Hải Dương, Bắc Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Ninh Thuận, Bình Thuận, Lâm Đồng, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Cần Thơ và Kiên Giang.
Ra soát lựa chọn một số cơ sở lưu trú du lịch phục vụ việc cách ly người Việt Nam và người nước ngoài từ các nước có dịch nhập cảnh vào Việt Nam lưu trú theo hình thức có trả phí.
Các tỉnh, thành phố gửi danh sách các cơ sở lưu trú du lịch theo các hạng sao, kèm giá phòng ngủ và giá các dịch vụ thiết yếu theo mức giá ưu đãi về Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch để tổng hợp.
Báo cáo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh, thông báo cho các đối tượng phải cách ly đăng ký.
Bộ cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ sở quản lý du lịch phối hợp với Sở Y tế và các sở ban ngành liên quan hướng dẫn các cơ sở lưu trú du lịch được lựa chọn chuẩn bị các điều kiện cần thiết để phục vụ khách lưu trú cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.